Giấu gần 460 kg nội tạng heo đang đông lạnh đã biến đổi màu sắc và bốc mùi hôi thối. Được biết số hàng hóa này.